Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Và sau đây là những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 mà chúng tôi vừa mới cập nhật. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cập nhật Covid mới nhất trưa mùng 8 tháng 9.
Quảng Ngãi, thêm 19 người mắc COVID-19, ổ dịch Nghệ An 18 ca.
Thủ tướng chỉ đạo 10 tỉnh thành phố chuẩn bị sẵn sàng để hỗ trợ Hà Nội phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam sẵn sàng nhận chuyển giao công nghệ sản xuất thuốc điều trị COVID-19 của Pháp.
Hà Nội thu hẹp phong tỏa tại ổ dịch COVID-19 phường Chương Dương.
Đồng Nai tính phương án đưa người bình thường ra khỏi vùng nguy cơ để điều trị F0 tại chỗ.
Phát hiện 35 ca mắc covid mười chín, có nhiều ca tại cộng đồng.
Trưa 8 tháng 9, thành phố Hà Nội ghi nhận 35 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó 7 ca tại cộng đồng, 25 ca tại khu cách ly và 3 ca tại khu vực phong tỏa.
Các ca mắc covid mười chín mới phân bố theo quận huyện.
Thanh Trì 10, Thanh Xuân 8, Hai Bà Trưng 8, Hoàng Mai 4, Thường Tín 3, Đống Đa 1, Cầu Giấy 1.
Phân bố theo chùm ca bệnh.
Chùm sàng lọc khu vực nguy cơ sáu.
Chùm sàng lọc ho sốt một.
Chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
28. Phân bố 7 ca bệnh ghi nhận tại cộng đồng.
Hai Bà Trưng 3, Thanh Trì 2, Thanh Xuân 1, Hoàng Mai 1.
Chùm sàng lọc khu vực nguy cơ có 6 bệnh nhân.
NTLH, nữ, sinh năm 1974, địa chỉ Nhân Chính, Thanh Xuân.
Ngày bảy tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu sàng lọc diện rộng.
Ngày tám tháng 9 có kết quả xét nghiệm dương tính sars cov hai.
Hai. NDN, nam, sinh năm một nghìn.
1987, địa chỉ Tứ Hiệp, Thanh Trì.
Bệnh nhân được lấy theo diện sàng lọc khu vực nguy cơ.
Ngày tám tháng 9 có kết quả dương tính sars cov hai.
Dtt nam sinh năm 1963.
Tth, nữ, sinh năm 1962.
DTH, nam, sinh năm 1995, địa chỉ Minh Khai, Hai Bà Trưng.
Ba bệnh nhân cùng nhà, được lấy mẫu theo diện sàng lọc khu vực nguy cơ.
Ngày tám tháng 9 có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Ptp, nữ, sinh năm 1951, địa chỉ Hoàng Liệt, Hoàng Mai.
Bệnh nhân được lấy mẫu sàng lọc khu vực nguy cơ.
Ngày tám tháng 9 có kết quả dương tính sars cov hai.
Chùm sàng lọc ho sốt có bệnh nhân.
HTP, nữ, sinh năm 1990, địa chỉ Liên Ninh, Thanh Trì.
Bệnh nhân có đau rát họng được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc ho sốt cộng đồng.
Ngày tám tháng 9 có kết quả dương tính do CDC Hà Nội.
Chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Có 28 ca, trong đó đáng chú ý có 7 bệnh nhân.
Liên quan đến ổ dịch phức tạp tại phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
ổ dịch này hiện đã có năm trăm mười sáu ca mắc covid mười chín
Ngoài ra, huyện Thanh Trì ghi nhận 8 bệnh nhân.
Bệnh nhân ở Tân Minh, Thường Tín.
Ba bệnh nhân trên là F1 của bệnh nhân NTN.
Ngày bảy tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính sars cov hai.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là ba sáu trăm năm mươi.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.578 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2 80 ca.
Quảng Ngãi thêm 19 người mắc covid mười chín, ổ dịch Nghĩa An 18 ca.
Mười tám trên 19 ca mới mắc covid mười chín ở Quảng Ngãi liên quan đến ổ dịch xã Nghĩa An.
Ca còn lại là bảo vệ công ty Hoyalens Việt Nam chi nhánh Quảng Ngãi.
Sáng 8 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
địa phương vừa ghi nhận thêm mười chín ca covid mười chín
Cụ thể, 18 ca thuộc khu phong tỏa Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi trong đợt lấy mẫu lần hai.
Ca còn lại là bảo vệ của công ty Hoyalens Việt Nam, chi nhánh Quảng Ngãi, khu công nghiệp V ship Quảng Ngãi.
Theo thống kê từ ngày 26 tháng 6 đến nay, ngành y tế Quảng Ngãi ghi nhận 856 ca covid mười chín.
Trong đó có 176 ca nằm trong chùm ca bệnh liên quan đến công ty Hoyalens Việt Nam chi nhánh Quảng Ngãi.
Ca tại ổ dịch xã Nghĩa An.
Ngành y tế Quảng Ngãi nhận định tình hình dịch bệnh tại địa phương đang diễn biến phức tạp.
Các ca bệnh phát hiện tại cộng đồng có lịch trình di chuyển phức tạp.
Vì vậy công tác cách ly, khoanh vùng ổ dịch cần triển khai kịp thời, nhanh chóng.
Một số trường hợp F1, F2 chuyển thành F làm phức tạp thêm công tác khống chế dịch.
Ổ dịch tại công ty Hoyalens Việt Nam, chi nhánh Quảng Ngãi đã cơ bản kiểm soát.
Xong lại xuất hiện thêm ổ dịch mới tại một số công ty thuộc khu công nghiệp Quảng Phú.
Ổ dịch tại xã Nghĩa An xuất hiện thêm một số ca bệnh mới.
Vì vậy cần nhanh chóng khống chế dịch bệnh, tránh lây lan ra cộng đồng.
Ngày 6 tháng 9, ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo áp dụng các biện pháp.
Phòng chống dịch cao nhất theo quyết định số 3986 QĐ-BIT ngày 16 tháng 9 năm 2020 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Công điện số 1168 cdbit ngày bảy tháng 8 năm 2021 của Bộ Y tế.
Về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín và thực hiện giãn cách xã hội tuyệt đối.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu tuyệt đối không ra khỏi nhà, ai ở đâu thì ở đó.
Thực hiện nhà cách ly với nhà, trừ các trường hợp cấp cứu, khám chữa bệnh, xét nghiệm sars cov hai.
Tiêm ngừa covid mười chín, người đi cách ly, điều trị và hoàn thành cách ly, điều trị, xuất viện.
Các trường hợp khẩn cấp như thiên tai, hỏa hoạn, thực hiện vệ sinh môi trường, đô thị.
Xử lý sự cố điện, cấp thoát nước, hệ thống thông tin, hạ tầng kỹ thuật, viễn thông, bưu chính.
Tác nghiệp báo chí, lực lượng phòng chống dịch và ban chỉ đạo trung tâm chỉ huy phòng chống dịch các cấp.
Các trường hợp nêu trên khi ra khỏi nhà phải có giấy đi đường hoặc giấy tờ chứng minh đủ điều kiện lưu thông.
Kèm theo giấy tờ tùy thân.
Thủ tướng chỉ đạo 10 tỉnh thành chuẩn bị sẵn sàng để hỗ trợ Hà Nội phòng chống dịch COVID-19.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, để chủ động phòng chống dịch trên địa bàn Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Bắc Giang, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hải Phòng, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Hòa Bình.
Chủ động chuẩn bị về nhân lực để sẵn sàng hỗ trợ cho Hà Nội khi cần thiết trong việc xét nghiệm thần tốc, phân loại F.
Để chăm sóc, điều trị hợp lý, truy vết F1 để quản lý, tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, tính từ ngày 29 tháng 4 đến trưa ngày 7 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 3.614 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 1.569 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.045 ca.
Từ ngày 6 đến 12 tháng 9, Hà Nội sẽ xét nghiệm toàn bộ 100% người dân trên toàn thành phố theo nguyên tắc.
Tại khu vực phong tỏa, khu cách ly, khu vực nguy cơ rất cao, lấy mẫu cho toàn bộ người dân.
Từ 2 đến 3 ngày trên một lần, tại khu vực có nguy cơ cao, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân.
Từ 5 đến 7 ngày trên một lần. Tại các khu vực khác, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ít nhất một lần.
Hà Nội đặt mục tiêu trước ngày 15 tháng 9, nhanh chóng kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Để vào nhóm kiểm soát tốt dịch bệnh theo tiêu chí kiểm soát dịch bệnh của Bộ Y tế.
Việt Nam sẵn sàng nhận chuyển giao công nghệ sản xuất thuốc điều trị COVID-19 của Pháp.
Sáng 8 tháng 9, Bộ Y tế phát đi thông cáo báo chí về cuộc làm việc trực tuyến giữa Thứ trưởng Bộ Y tế.
Trần Văn Thuấn với công ty Xenothera của Pháp với nội dung hợp tác thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Và chuyển giao công nghệ sản xuất kháng thể đa dòng XAV 19 điều trị COVID-19 của Pháp cho Việt Nam.
Hỗn dịch truyền XAV 19 là kháng thể đa dòng chuyên điều trị bệnh nhân COVID-19 thể trung bình.
Được Sinocera phát triển dựa trên công nghệ sản xuất kháng thể bản quyền của hãng.
Kết hợp giữa bí quyết trong các lĩnh vực di truyền học và miễn dịch học.
Kết quả nghiên cứu lâm sàng giai đoạn 1 và 2 cho thấy thuốc bảo đảm tính an toàn.
Và có hiệu quả tốt trong việc ngăn bệnh tiến triển xấu hơn, có tác dụng trung hòa virus và giảm viêm ở bệnh nhân.
Đặc tính đa dòng của thuốc XAV 19 được ghi nhận có hiệu quả chống lại các biến chủng SARS-CoV-2.
Đã được phát hiện đến thời điểm này.
Kháng thể đa dòng này cũng có khả năng tạo miễn dịch tức thời và ngăn chặn virus xâm nhập vào các tế bào.
Đây là khác biệt quan trọng so với các kháng thể đơn dòng đang được sử dụng để điều trị cho các bệnh nhân ở giai đoạn mới nhiễm.
Thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 của XAV 19 đã được thực hiện tại Pháp và một số quốc gia châu Âu.
Như Hy Lạp, Bulgaria, Romania, Tây Ban Nha.
Chủ tịch công ty Celotera cho biết, hãng sẵn sàng hợp tác thử nghiệm giai đoạn 3 tại Việt Nam.
Và bày tỏ thiện trí trong việc trao đổi sâu hơn về việc chuyển giao công nghệ để Việt Nam có thể chủ động sản xuất trong tương lai.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Văn Thuấn đánh giá cao những kết quả đáng khích lệ mà XRV đã đạt được.
Sau thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 và 2, đồng thời khẳng định Việt Nam sẵn sàng hợp tác thử nghiệm giai đoạn 3.
Và tiếp nhận chuyển giao công nghệ với mong muốn sớm bổ sung được nguồn thuốc điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 trong nước.
Nếu thử nghiệm cho kết quả khả quan.
Ngay sau buổi làm việc trực tuyến, một tập đoàn trong nước đã lập tức trao đổi các nội dung cụ thể.
Và chuẩn bị ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác thử nghiệm lâm sàng giai đoạn ba.
Và chuyển giao công nghệ sản xuất XAV 19 với công ty Xenothera.
Hà Nội thu hẹp phong tỏa tại ổ dịch COVID-19 phường Chương Dương.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội phấn đấu đến giờ ngày 12 tháng 9 sẽ khống chế hoàn toàn ổ dịch covid mười chín.
Kết thúc phong tỏa, đưa phường Trương Dương về trạng thái bình thường mới.
Sáng ngày 8 tháng 9, thông tin từ Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết.
Ngày 7 tháng 9, phường Trương Dương đã tiếp tục thu hẹp vùng đỏ, lõi của ổ dịch.
Với khoảng 2 người đang thực hiện cách ly tại nhà.
Như vậy ổ dịch này hiện còn chỉ phong tỏa ngõ 105 và một phần ngõ 117 Vọng Hà.
Với 110 hộ gia đình, 333 người.
Tình hình dịch bệnh ở phường Trương Dương đã được khống chế.
Đến nay đã 21 ngày trôi qua, từ ngày 18 tháng 8 đến ngày bảy tháng 9, không phát sinh thêm ca f nào.
Quận Hoàn Kiếm và phường Trương Dương đang tiếp tục các biện pháp tuyên truyền.
Phun khử khuẩn và khuyến cáo người dân.
Thực hiện nghiêm thông điệp 5K, yêu cầu 110 hộ trong vùng lõi còn bị phong tỏa.
Tuyệt đối thực hiện biện pháp cách ly tại nhà.
Quận phấn đấu đến giờ ngày 12 tháng 9 sẽ khống chế hoàn toàn ổ dịch, kết thúc phong tỏa.
Đưa phường Trương Dương về trạng thái bình thường mới.
Trước đó ngày 30 tháng 7, tại phường Trương Dương xuất hiện ca mắc covid mười chín đầu tiên.
Quận Hoàn Kiếm đã quyết định phong tỏa toàn phường Trương Dương để cách ly tại nhà.
Đối với 23 người dân.
Ổ dịch này hiện có 61 f được điều trị bệnh và hàng trăm F1 phải cách ly tập trung.
Về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam đến sáng ngày 8 tháng 9.
Hà Nội số ca nhiễm là 4 166 ca, số ca tử vong 47 ca.
tiêm chủng là ba hai trăm bốn mươi ba bốn trăm mười ba
Trong nước, số ca nhiễm là 550.996 ca, số ca tử vong là 13.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh với 10.938 ca, Hà Nội 47 ca.
Số ca khỏi bệnh là 311.710 ca.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số tiêm vaccine.
Đã được tiêm là 22 675 644 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 19 231 238 liều.
Tiêm mũi 2 là 3 444 406 liều.
Về tình hình Covid thế giới, số ca nhiễm là 222 115 841 ca.
Số ca tử vong 4 592 43 ca.
Về số ca hồi phục là 198 740 674 ca.
Đồng Nai tính phương án đưa người bình thường ra khỏi vùng nguy cơ để điều trị f tại chỗ.
Với 754 ca nhiễm covid mười chín trong ngày, tổng cộng số ca nhiễm tại Đồng Nai đã trên 31 ca.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín đưa ra phương án.
Trường hợp trong khu vực dân cư có số f cao thì đưa người bình thường ra để f lại điều trị tại chỗ.
Sáng 8 tháng 9, Giám đốc Sở Y tế Phan Huy Anh Vũ cho biết.
trong ngày toàn tỉnh đã ghi nhận thêm bảy trăm năm mươi bốn ca mắc covid mười chín
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín toàn tỉnh lên ba mươi một ba trăm ba mươi ca.
Trong đó có 13 286 bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh.
Trong số 754 ca bệnh mới ghi nhận trên địa bàn tỉnh.
Có 5 ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
626 ca trong khu cách ly và 123 ca trong khu phong tỏa.
Ghi nhận nhiều nhất ở Biên Hòa 94 ca, Trảng Bom 22 ca, 4 ca tại các doanh nghiệp.
Qua ba vòng xét nghiệm trên diện rộng.
Đến nay CDC Đồng Nai đánh giá có 40 xã, phường có nguy cơ rất cao.
Xã phường có nguy cơ cao để tiếp tục khoanh vùng.
Xét nghiệm bóc tách f.
Ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Nai.
Đưa ra phương án tập trung xét nghiệm ngày và đêm.
Tại các vùng nguy cơ cao, rất cao.
Nếu tỉnh có số f nhiều hơn.
thì tính toán tách người dân bình thường và F1 đi nơi khác.
Đưa y tế tới khu vực dân cư khoanh vùng.
Điều trị như bệnh viện giã chiến.
Trường hợp F1 nếu âm tính.
Thì phải tiêm luôn vaccine.
Vừa xét nghiệm diện rộng, vừa tiêm vaccine.
Để đến ngày 15 tháng 9 phải bóc tách ra khỏi cộng đồng.
Ông Dũng cũng đề nghị ngành y tế cho phép.
Các nhà thuốc bán que test covid mười chín cho người dân.
Tự test tại nhà.
Và thông báo kết quả cho cơ sở y tế nếu dương tính.
Theo ông Dũng, hiện nay Đồng Nai đã có thuốc điều trị covid mười chín.
Nên người dân sẽ tự giác khai báo.
Để được đưa đi điều trị kịp thời.
Sở Y tế Đồng Nai cũng đã có văn bản.
Giao giám đốc trung tâm y tế các huyện, thành phố xây dựng.
Làm đầu mối thiết lập các trạm y tế lưu động tại địa phương.
Đồng thời, chỉ đạo các trạm y tế lưu động.
Thực hiện nhiệm vụ theo phân công.
Trực cấp cứu 24 trên 7.
Để đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của nhân dân.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Mỗi trạm y tế lưu động có ít nhất 5 nhân viên y tế.
Trong đó có ít nhất một bác sĩ.
Ngoài nhân viên y tế trong biên chế.
Có thể huy động thêm sự tham gia của đội ngũ y tế tư.
Nhân viên y tế đã nghỉ hưu.
Nhân viên y tế và tình nguyện viên từ địa phương khác.
Trạm y tế lưu động có nhiệm vụ quản lý.
Theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà và cộng đồng.
Xét nghiệm, tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Khám, điều trị và cấp thuốc cho người mắc các bệnh khác.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan luận của Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.